Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại tượng đài đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Dự lễ viếng có các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng dự lễ viếng còn có các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước.
Dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm dạng.
Dân tộc ta, non sông đất nước ta. Tư tưởng và sự nghiệp của người là tài sản vô giá.
Ngọn đuốc soi đường cho dân tộc ta vững bước đi tới tương lai.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nguyện đoàn kết một lòng, nỗ lực phấn đấu.
Tận dụng thời cơ, vượt qua thách thức, tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8.
Và lời thề độc lập, xây dựng, bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa.
Dân hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.